Trong nhưng mà vừa đục. Cái độ ngọt của đường phèn hắn thanh hơn là độ ngọt của đường kia. Bây giờ là hạt sen mình đã làm sạch rồi. Bây giờ chúng ta chưng hạt sen, ta chưng hạt sen, cho hạt sen vào tìm và chế nước.
Nóng ra. Chưng nước như thế này, hoặc là hấp hoặc là chưng.
Thì chúng ta thấy cái lửa nó không trực tiếp với thức ăn, với thực phẩm.
Thực phẩm nó qua được một cái làn nước.
Vì vậy cho nên cái chất độc của trong lửa củi nó không làm là tác hại lên cái thực phẩm.
Là cái thực phẩm nguyên vật liệu nó sẽ giữ được nguyên chất của nó.
Nó không bị bay hơi, không bị bốc hơi cái mùi, cái vị nó vẫn giữ được.
Cho nên là bổ dưỡng.
Cái thứ hai nữa là cái cách làm.
Cách thứ ba nữa là.
Cách làm chín này á, thì cái nguyên vật liệu á, nó nguyên chứ nó không bị vỡ, không bị là nát.
Chưng như thế này á, nó cũng mau chín giống như mình luộc trực tiếp vậy thôi.
Không lâu, độ 20 phút.
Và cái món này á, thì mình chỉ có hạt sen là cần phải thời gian chưng thôi.
Còn bên yến sào là mình đã làm sẵn như thế này rồi, ngâm rồi.
Mình lượm sạch lông rồi và mình ngâm.
Thì mình chỉ.
Có cái khi hạt sen chín á là mình cho yến sào vào và đường phèn vào để.
Chưng. Chưng cùng với hạt sen.
Chưng chung với hạt sen.
Chưng yến mà thì nó nhanh lắm.
Món ăn với chỉ hai nguyên liệu chính là hạt sen và tổ yến.
Nhưng nghệ nhân Mai Thị Trà đã cho thấy sự cầu kỳ, tỉ mỉ như thế nào.
Trong quá trình chế biến.
Từ việc chọn nguyên liệu, cách sử dụng dụng cụ đồ bếp, sơ chế, chế biến.
Đều phải đảm bảo đúng cách để hương vị món ăn giữ lại nguyên vẹn nhất.
Ẩm thực cung đình Huế nói chung nổi tiếng không chỉ ở cách chế biến.
Mà còn ở cách trình bày, trang trí món ăn làm nên nét đặc sắc.
Mà không phải nơi nào cũng có.
Đa phần những món ăn cung đình.
Không khác mấy so với món ăn dân dã về nguyên liệu.
Điểm khác biệt ở đây chính là kỹ thuật chế biến và sự trình bày cầu kỳ.
Tinh tế như một môn nghệ thuật được chăm chút tỉ mẩn.
Em ăn thấy hột sen nó nguyên như vậy nhưng mà mềm lắm.
Cái cách chân là hắn không nằm bể.
vì sao vì khi nó sối nó không có những động tác

cho nên cái thành phẩm mình không bị tác động cho nên hạt mềm nhưng mà hạt không tóe ra giống như mình nấu
Của.
Cái hạt nước.
nước thì rất là thanh mát

không chỉ nổi tiếng bởi ẩm thực cung đình huế còn được xem là thủ phủ của các món ăn dân dã
Bởi ẩm thực cung đình, Huế còn được xem là thủ phủ của các món ăn dân dã.
Trong đó không thể không kể đến chè Huế.
Chợ Đông Ba, khu chợ lớn nhất thành phố.
Cũng là nơi bạn dễ dàng tìm thấy cả chục loại chè.
Được chế biến cầu kỳ qua bàn tay của những o đảm đang tháo vát.
Từ những loại chè cung đình sang trọng khi xưa.
Đến nay đều được bình dân hóa và trở thành những món chè thanh ngọt cho ngày hè.
Các hàng chè ở chợ Đông Ba lúc nào cũng tấp nập người.
Chẳng những đa dạng và rực rỡ sắc màu.
Mỗi hạt đậu, viên bánh hay miếng thạch trong chè.
Đều hội tụ sự tinh tế của ẩm thực cung đình.
Và nét mộc mạc của một món ăn dân dã.
Đến Huế là phải thử chè Huế.
Không chỉ một lần mà nhiều lần.
Mới có thể cảm nhận được văn hóa nơi đây một cách chân thực nhất.
Ở Huế, người ta có thể dễ dàng tìm thấy hàng quán bất cứ nơi đâu.
Đôi khi chỉ là những gánh hàng rong đơn sơ trong một con ngõ nhỏ.
Là đã thấy hình ảnh thân thương của Huế ở đó.
Trong khi nhiều món ẩm thực dân gian khác đều đã lên quán, lên phố.
Thì có lẽ bánh canh là món ăn hiếm hoi.
Còn giữ nguyên hình ảnh của một gánh hàng rong.
Trên gánh hàng đó, một bên là mẻ.
Gia vị đựng trong các bát nhỏ.
Một bên là nồi bánh canh, khi nào cũng nóng hổi.
Thế mình phải chuẩn bị cái này thì chuẩn bị từ mấy giờ? Từ 4 giờ sáng.
Giờ sáng dậy là nấu.
Còn chả tôm thì là làm từ hôm trước hay là?
Không chỉ riêng buổi sáng đâu.
Hầu như nghề đi là có những họ làm buổi chiều.
Hầu như họ làm toàn là buổi chiều hết.
Nhưng buổi sáng chị dậy sớm, chị tranh thủ.
Làm buổi sáng để cho cái nước riêu được ngon hơn.
Dạ. Nước dùng của cái bánh canh này là mình làm từ.
Chị làm có khi có rạm thì làm rạm.
Con có ra làm cua đá.
Nước sôi xong rồi mình thả bột vô.
Thả bột vô và bột sôi lên rồi mình vớt cái bọt nữa.
Mình đổ vứt, rồi mình bắt đầu mình đổ nước riêu cua vô.
Là hoàn thành thôi.
Nấu nước là ban đầu là nước trắng thôi đúng không?
Nước trắng với ruốc.
Nước trắng.
Ruốc nước về ruốc về muối.
Đánh vô nước sôi lên mình thả bột vô.
Đổ vô sôi lại là mình vớt cái bọt là mình đổ đi.
Bọc trên bỏ đổ mình bỏ nước riêu cua vô.
Mà cái này là mình phải ăn nóng đúng không chị?
Em thấy là cái nồi này.
Ăn nóng mà ngon chứ ăn nguội mới đang ngon.
Phải chia ra hết, tùy theo món.
Thế nên là cái nồi này lúc nào cũng phải có một cái bếp than ở bên dưới để giữ nóng.
Ngồi thong thả thưởng thức bát bánh canh và trò chuyện đôi câu với người bán.
Mới thấy dù là món ăn dân dã.
Nhưng nó vẫn chứa đầy sự cầu kỳ trong chế biến.
Như cái cách.
Mà người Huế vẫn làm.
Lang thang trong những con ngõ nhỏ ở Huế.
Ắt sẽ tìm được những hàng ăn dân dã ngon lành.
Là những cửa hàng gia truyền lâu năm.
Nói đến đặc sản ở Huế.
Không thể không nhắc tới vô số các loại bánh khác nhau.
Có hương vị đậm đà.
Không thể lẫn với bất kỳ nơi nào khác.
Đều là những món bánh nổi danh xứ Huế.
Các loại bánh này trước kia.
Nhà nào cũng làm như một món ăn vặt.
Chỉ còn ít gia đình giữ nghề làm bánh.
Và duy trì đến nay.

và duy trì đến nay

Ngoài bánh nậm ra.
Thì là còn gia đình nhà mình là còn làm những cái loại bánh nào khác nữa ạ?
Bánh là bánh, những cái món bánh của Huế mình đó.
Cháu thấy những các nguyên liệu làm bánh không chỉ là bánh nậm.
Mà như bánh bèo đều là những nguyên liệu rất là đơn giản đúng không ạ?
Thì cũng từ bột gạo tẻ.
Mà họ pha chế ra.
Nó hằng cũng có cái gọi là ăn nó khác nhau.
Nhưng mà cũng phát xuất từ bột gạo tẻ.
Rồi cũng nhân tôm.
Nhưng mà có cái là ăn thua cái gia vị.
Cái đồ tươi.
Giống mà thịt tươi, tôm tươi.
Ngày mua là mình bán hết ngày nấy.
Chứ còn giống như họ bán mà họ làm.
Giống thử là ngày hết.
Ngày mai còn lại là hơn nhau về cái chất lượng.
Đó, nữa thôi.
Trước là cháu vẫn nghĩ đây là những món ăn dân dã.
Cháu không biết là đây là những món ăn đã từng để tiến vua đâu. Đúng.
Do dân làm.
Nhưng mà giống giống một cái ngày lễ hội gì đó.
Là giống họ làm ra là.
Với cái lòng thành là họ lên họ dâng vua.
Từ nhân dân họ làm ra.
Rồi lên dâng vua.
Nhưng mà vô ăn thích.
Thành thử từ đó là coi như là phát triển lên thôi.
Vậy rồi chị đi ăn mô.
Nhưng mà vẫn Huế.
Vẫn là cái món này là món của Huế.
Làm cái này có đơn giản không ạ?
Nếu như mà một người mà chưa từng biết làm như cháu thì có làm được không cô?
Em có thể vô đây khoảng một ngày là em biết làm.
Thế chắc bây giờ cháu chỉ thử gói bánh được thôi đúng không ạ? Ấy.
Nói chung.
Còn nếu.
Người Huế là coi như cái mô ai họ cũng biết hết.
Bên nào vào trước cũng được đúng không ạ?
Gấp vô này.
Gập lại đúng không ạ?
Nó cho đứa mày cái bánh nó có. Đấy.
Thì ảnh đấy.
Điểm chung của các loại bánh này.
Đều làm từ bột với nhân tôm.
Sự khác nhau đến từ cách làm và chế biến món ăn.
Nổi danh nhất là món bánh bèo.
Với lớp bột trắng mịn.
Điểm xuyết thêm tôm giã nhỏ.
Dưới lên cùng vài lát da heo chiên giòn.
Bánh nậm trắng ngần.
Điểm nhụy tôm hồng.
Lát mỏng manh.
Gói trong lá rong xanh.
Bánh bột lọc trong veo.
Thấy rõ cả nhân.
Vừa có độ dai dai của bột.
Vừa có vị ngọt của tôm tươi.
Và thịt ba chỉ mặn mòi.
Người Huế làm bánh không phải để ăn no.
Mà để thưởng thức.
Tận hưởng từ từ tinh hoa của đất trời.
Nên dù ai ở Huế.
Hay đang đi xa quê.
Cũng đều nhớ về hương vị.
Của những chiếc bánh nhỏ bé.
Chứa đựng cả tuổi thơ trong ấy. Cái món này là không bao giờ quên được. Đặc biệt là bánh bèo, bánh nậm với là bánh lọc là cũng là một cái món rất là khoái, ăn rất dễ dàng và đơn.
Những chiếc bánh nhỏ xinh.
Vừa giản dị vừa cầu kỳ.
Đã thể hiện phần nào nghệ thuật làm bếp.
Của những bà nội trợ đảm đang.
Khéo tay vun vén.
Mỗi loại bánh có một cách làm.
Và mang ý nghĩa riêng.
Đòi hỏi người ăn phải thưởng thức.
Bằng cả ngũ quan.
Mới cảm nhận hết sự tinh túy.
Của ẩm thực Kinh Kỳ.
Có thể nói.
Người Huế coi ẩm thực là.
Nên không chỉ đơn thuần là ăn.
Mà là thưởng thức.
Tận hưởng bằng cả khứu giác.
Và cả tâm hồn.
Sự thanh tao trong ẩm thực.
Thể hiện ngay trên những chiếc bánh bèo nhỏ xíu.
Những lá bánh nậm mỏng tang cánh chuồn.
Chén chè hạt sen nhẹ nhàng.
và ngát thơm.
Những món ăn Huế.
Dù là cao lương mỹ vị.
Hay dân dã đơn sơ.
Đều làm cho ai đó một lần nếm qua.
Phải vương vấn.
Cái hương vị khó quên ấy.
Những con đường quanh co ngõ vắng.
Những mái nhà còn phủ nét thời gian.
Vẻ yên bình của làng quê.
Ngày càng trở nên hiếm hoi.
Giữa cái ồn ào tấp nập.
Của cuộc sống hiện đại.
Có lẽ vì thế mà Phước Tích hiện nay.
Trở thành một trong những ngôi làng đẹp nhất.
Vẫn giữ nguyên nét dân dã mộc mạc.
Của vùng thôn quê.
Đến với Phước Tích.
Là đến với làng gốm nổi tiếng.
Với những sản phẩm thân thuộc.
Trong đời sống người dân suốt bao thế hệ.
Đến nay, dù nghề có mai một.
Nhưng vẫn còn đó.
Những người cả đời tâm huyết giữ nghề cổ.
Của cha ông.
Chẳng biết từ bao giờ.
Một ngày mới của tôi bắt đầu bằng việc.
Mở cánh cửa này.
Đây là nơi trưng bày.
Lưu giữ những sản phẩm gốm truyền thống.
Của tổ tiên cha ông để lại.
Những sản phẩm đơn sơ, mộc mạc.
Nhưng đó là niềm tự hào của tôi.
Bởi ít ai biết rằng.
Từng cái chum, cái lu.
Cái vại đựng nước này.
Là do ông nội tôi tự tay nặn ra.
Cuộc sống khó khăn.
Bố tôi cũng chẳng có gì để lại.
Ngoài việc dồn hết tâm sức.
Gìn giữ những vật dụng này. Cứ thế, ông chôn tất cả xuống đất.
Như món báu vật.
Chờ ngày tôi trưởng thành để truyền lại.
Giờ đây, bố và ông nội.
Đều đã mất, nhưng tình yêu thương của họ.
Thì vẫn còn hiện diện.
Qua từng sản phẩm.
Và với tôi, đây không chỉ là.
Những kỷ vật vô giá mà nó.
Còn là nghề truyền thống của gia đình.
Của quê hương mà tôi hằng mong.
Làng Phước Tích quê tôi.
Có dòng sông Ô Lâu hiền hòa bao quanh.
Làng tôi bé nhỏ không có ruộng.
Người dân chỉ biết trông vào nghề gốm.
làm kế mưu sinh. Có lẽ.
Thứ đất từ dòng sông mang lại đã khiến.
Gốm Phước Tích trở nên đặc biệt.
Rắn chắc, chẳng bao giờ thấm nước.
Dù không hề trắng men.
Gốm làng tôi dân dã, mộc mạc.
Đó chỉ là chiếc niêu dùng để nấu cơm.
Kho cá là cái chum.
Cái vại chứa nước hàng ngày.
Và cầu kỳ hơn một chút là cái ấm.
Hay bình đựng vôi.
Tất cả các sản phẩm đó đều gần gũi.
Gắn bó và cần thiết trong cuộc sống.
Hàng ngày của người dân qua các thời kỳ.
Đặc biệt là những vùng nông thôn.
Có lẽ vì thế mà ai ai.
Trong mảnh đất cố đô Huế này.
Cũng biết tới làng gốm Phước Tích quê tôi.
Trải qua thời gian.
Nghề gốm quê tôi dần mai một.
Cuộc sống hiện đại gần như khước từ.
Những thứ thô mộc đó.
Trước đây, cũng trên những con đường này.
Từ người phụ nữ tần tảo quê tôi.
Lại chĩu vai với đôi quang gánh.
Chất đầy gốm đi bán khắp mọi ngả đường.
Giữa trời chang chang nắng.
Tất cả những hình ảnh đó in sâu vào tâm.
Trí tôi như vừa chỉ mới hôm qua.
Với tôi, gốm là truyền thống.
Là hồn làng, là nghề.
Mà tôi cần phải gìn giữ bằng bất cứ cách nào.
Vậy nên con trai tôi.
Dù đã trưởng thành.
Có nghề nghiệp ổn định.
Nhưng vẫn theo học nghề làm gốm.
Bởi đây là nghề của cha ông.
Nghề đã nuôi sống gia đình.
Suốt bao nhiêu thế hệ.
Và ta không thể quên đi gốc rễ của mình.
Làng tôi từ xưa.
Tới nay vẫn vậy.
Gốc thị cổ thụ vẫn xanh tươi.
Bên ngôi đền làng linh thiêng.
Chỉ có đời người là thay đổi.
Và nghề gốm của làng cũng không còn hưng thịnh như xưa.
Nhưng tôi tin.
Vẫn còn có những ngọn lửa nhiệt huyết.
Cháy trong tâm hồn người con làng cổ Phước Tích.
Vẫn còn đó những bàn tay đam mê nhào nặn.
Tạo nên các sản phẩm gốm.
Từ thứ đất của tổ tiên.
Của quê hương để lại.
Chỉ là chúng ta phải biết cách sáng tạo nó.
Thay đổi nó phù hợp với cuộc sống hiện đại ngày nay.
Và tôi, với chút kinh nghiệm nhỏ nhoi.
Cũng sẽ hết sức giúp đỡ.
Bằng tất cả tấm lòng của mình.
Để nghề gốm quê hương mãi không bao giờ mất.
Tôi là một con người Phật tích lớn lên từ nhỏ.
Thì nói chung cái gốm của cha ông tôi để lại.
Thì cũng là một cái nghề gốm rất nổi tiếng.
Nhưng mà qua một cái thời gian.
Tại vì cái nghề om đột thì nó bị mai một.
Do cái thị trường đồ nhôm nhựa nó về nhiều.
Thì do đó nên.
Cái làng gốm của tôi khi sản xuất ra những cái lu.
Cái om đồ đó thì mặt hàng đó.
Nó sẽ không chạy trên thị trường nữa.
Cho nên từ đó thì khi tôi là một cái người.
Người con của Phật Tích.
Cho nên tôi có một cái.
Nguyện vọng là tôi muốn làm sao để mà.
Đưa được cái gốm của mình.
Nó nổi lên lại như ngày xưa.
Thì cái đó buộc chúng tôi phải là.
Phải học cái những.
Mình phải đưa cái mỹ thuật vào.
Cái gốm Phật Tích, để nâng cái gốm Phật Tích.
Nó lên một bước nữa để cho phù hợp với thị hiếu thị trường.
Cái gốm cổ và gốm mới đều giống nhau.
Sản xuất trên làng Phước Tích.
Đất Phước Tích, người Phước Tích làm.
Thì đó là gốm Phước Tích.
Nhưng mà sở dĩ vì rằng gốm cổ truyền.
Mà bị mai một.
Mừng nhất là thấy các cháu hôm nay.
Gốm Phật Tích từ một cái gốm cổ truyền.
Và phát triển lên cái vốn mới.
Để những người khách khi đến với Phước Tích.
Đến với không gian trưng bày bé nhỏ của tôi.
Không chỉ được chiêm ngưỡng những.
Sản phẩm gốm cổ của cha ông.
Mà còn trầm trồ trước những sản phẩm mới lạ.
Độc đáo của làng gốm hiện nay.
Hôm nay tôi được.
Tham quan và đến.
Nơi trưng bày.
Những cái sản phẩm gốm của làng Phật Tích.
Thì tôi đi rất nhiều nơi, chẳng hạn như vào Bình Định.
Hoặc Quảng Ngãi rất gặp.
Gặp rất nhiều đồ.
Lò gốm trong đó.
Mỗi lò gốm có một đặc thù riêng.
Nhưng đặc biệt làng gốm Phước Tích.
Có những cái chất đất.
Và những cái công cụ, dụng cụ.
Làm ra nó khác những.
Cái lô gốm khác.
Đặc biệt nó có giá trị thời gian.
Cuộc sống hiện đại khiến những làng quê.
Dần bị đô thị hóa.
Các nghề truyền thống xưa cũng dần mai một.
Nhưng đâu đó vẫn còn những người như ông Lê Trọng Diễn.
Một đời tâm huyết với nghề của cha ông.
Bởi với ông.
Làng còn thì nghề phải còn.
Nghề là hồn cốt, làm nên tên tuổi cho làng.
Và Phước Tích mãi không chỉ được biết đến.
Là một ngôi làng cổ kính, nên thơ.
Mà còn là làng gốm.
Tạo ra các sản phẩm gắn liền với.
Cuộc sống giản dị của người dân xứ Huế.
Thưa quý vị khán giả.
Đi qua xứ Huế bằng cách trải nghiệm ẩm thực.
Hay về với những ngôi làng cổ nhuốm màu rêu phong.
Như Phước Tích.
Đều cho chúng ta những cảm nhận rất riêng.
Dù cuộc sống có phát triển theo guồng quay.
Thì những ngôi làng cổ.
Vẫn là thứ được người dân tâm huyết.
Như hồn cốt của quê hương.
Và chương trình Sắc màu dân tộc kỳ này.
Cũng xin được tạm dừng tại đây.
Tâm theo dõi. Mọi ý kiến đóng góp xin quý khán giả.
Gửi về hòm thư.
Hoặc qua số điện thoại.
Còn bây giờ.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.